Công an quận 12 tp Hcm cho biết đang điều tra vụ một chiếc ô tô trong lúc lùi từ điểm đăng ký xe ô tô.
Trên đường song hành, quốc lộ 22 quận 12 tp hcm ra đường thì bất ngờ tông sập tường bê tông.
Làm một người phụ nữ bị thương và nhiều xe gắn máy hư hỏng.
Theo thông tin ban đầu, gần 10 giờ sáng ngày 21 tháng 9, chiếc ô tô do người đàn ông cầm lái.
Lùi xe từ điểm đăng ký xe ô tô trên đường song hành quốc lộ 22, quận 12 ra đường.
Bất ngờ, chiếc xe lùi với tốc độ nhanh, băng qua bên kia đường, lao lên vỉa hè, tông gãy trụ nước cứu hỏa.
Chiếc xe tiếp tục húc sập tường rào bê tông của một công ty, lao vào bên trong khuôn viên và trúng nhiều xe máy.
Sự cố khiến một mảng tường bê tông lớn khoảng 5 mét bị ô tô tông thủng. Cạnh chiếc ô tô là nhiều xe máy nằm la liệt.
Bị các khối bê tông đè lên. Trụ cứu hỏa bị tông gãy, nước từ đường ống phun cao nhiều mét, nước chảy xối xả trên đường.
Ngoài ra, sự cố còn khiến một người phụ nữ ngồi trên vỉa hè bị mảng bê tông lớn ngã đè lên người.
Nạn nhân bị thương sau đó được hỗ trợ đi bệnh viện kiểm tra sức khỏe.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, các đơn vị chức năng đã có mặt tại hiện trường để xử lý sự.